một mùa thi an toàn thành công sắp qua nhưng vẫn còn đó những hình ảnh đẹp của các chiến sĩ tiếp sức mùa thi

hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của truyền hình công an nhân dân